Công an tỉnh Bình Thuận cho biết đang điều tra vụ án mạng xảy ra tại công ty chế biến bột cá thuộc thị xã La Ghi, khiến hai người thương vong.
Thông tin ban đầu, vụ án mạng xảy ra bên trong công ty chế biến bột cá.
Anh Liêm là nhân viên của công ty, khi đang đứng trước sân thì bị một người đàn ông đâm nhiều nhát nên quay lại giằng co tước dao.
Sau đó, chị Anh, 32 tuổi, là tạp vụ của công ty cũng được phát hiện nằm thoi thóp với nhiều vết đâm trong một phòng trọ nằm phía sau nhà máy.
Cả hai nạn nhân được đưa đến đi bệnh viện thị xã La Ghi cấp cứu.
Hung thủ sau khi gây án đã trốn khỏi hiện trường.
Mặc dù được cấp cứu nhưng chị Anh tử vong tại bệnh viện, còn anh Liêm được băng bó vết thương, hiện sức khỏe đã ổn định.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Thuận phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi để điều tra vụ án, đồng thời truy bắt hung thủ.
Quá trình giằng co, anh Liêm nhận ra người đâm mình là một thủ kho tại công ty.